Đọc báo cáo kết quả đạt được sau 5 năm thực hiện chỉ thị, công tác phòng cháy chữa cháy cả nước đã có chuyển biến tích cực.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chữa cháy kịp thời có hiệu quả 6.416 vụ.
Cứu nạn cứu hộ 2.466 vụ, cứu được tính mạng 1.625 người, tìm được 949 thi thể nạn nhân.
Bảo vệ được khối tài sản hàng hóa có trị giá hàng chục tỷ đồng.
Cả nước tổ chức được 97.000 lượt tuyên truyền miệng với 6 triệu lượt người nghe.
Lực lượng chính quy, lực lượng quần chúng được tập huấn nghiệp vụ.
Và cung cấp nhiều trang thiết bị cho công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tính tới đầu năm 2016, số vụ cháy và thiệt hại về người, tài sản đã có chiều hướng giảm mạnh so với cùng kỳ các năm trước.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình đã đánh giá cao kết quả đạt được 5 năm qua.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Song bên cạnh kết quả đạt được thì trong năm qua, cả nước vẫn xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Đặc biệt, nhận thức về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại nhiều đơn vị địa phương vẫn chưa được coi trọng.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh, Chính phủ sẽ xem xét trách nhiệm người đứng đầu chính quyền địa phương.
Nếu để xảy ra thiệt hại về con người, tài sản trong các vụ cháy nổ, nếu không kịp ứng phó cứu nạn cứu hộ.
Trong thời gian tới, yêu cầu các bộ ngành địa phương cần tiếp tục nâng cao hiệu quả tuyên truyền, phổ biến kiến thức.
Giáo dục pháp luật về phòng cháy chữa cháy, tập trung xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy.
Bổ sung trang thiết bị, nhân lực để hoàn thiện lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Xử lý nghiêm triệt để các trường hợp gây cháy nổ, thiệt hại về người và tài sản.
Có sự giám sát kiểm tra và báo cáo hàng năm gửi về Bộ Công an và Thủ tướng Chính phủ.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức tọa đàm khoa học.
Bàn về nội dung chương trình sách tham khảo và các chuyên đề bổ trợ cho đối tượng học viên là các thế hệ đào tạo.
Cán bộ công an lãnh đạo chỉ huy cấp quận, quyện, cấp phòng và chương trình cao cấp lý luận chính trị.
Cử nhân chính trị văn bằng 2 tại học viện.
Thượng tướng Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự buổi tọa đàm.
Phát biểu tại buổi tọa đàm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương và đánh giá cao nỗ lực của tập thể thầy cô giáo.
Cán bộ giảng viên Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Mặc dù học viện mới được thành lập nhưng đã nỗ lực vượt qua nhiều khó khăn.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an giao phó.
Đặc biệt trong buổi tọa đàm, các nhà khoa học đã thảo luận và đánh giá cao nội dung hai cuốn sách của Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Tư duy hệ thống cho mọi người, hành trình từ lý thuyết tới tác động thực tiễn tại Việt Nam.
Và cuốn Tác động của chính sách công nghiệp nhằm nâng cao khả năng cạnh tranh của doanh nghiệp công nghiệp.
Đây là hai cuốn sách có giá trị lý luận và thực tiễn rất thiết thực đối với các hệ đào tạo của học viện.
Nội dung hai cuốn sách nói trên không chỉ dừng lại ở các chuyên đề bổ trợ.
Mà học viện cần phải tổ chức biên tập, xây dựng thành tài liệu, giáo trình chính thức.
Báo cáo các cơ quan có thẩm quyền đưa vào chương trình đào tạo.
Thưa quý vị và các bạn, cách đây đúng 35 năm, vào ngày 18 tháng 6 năm 1981.
Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân, nay là Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã chính thức được thành lập trên cơ sở các vụ cục, trường học, các cơ quan báo chí trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trải qua chặng đường 35 năm xây dựng, phấn đấu và trưởng thành.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã đạt được những thành tích to lớn.
Tạo được sự chuyển biến quan trọng trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy tinh nhuệ, từng bước hiện đại và thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự của đất nước.
Trong phòng truyền thống Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân hiện lưu giữ một quyết định rất quan trọng.
Quyết định ngày 18 tháng 6 năm 1981 của Bộ Nội vụ thành lập Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Nay là Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân. Và những cán bộ lãnh đạo giai đoạn đó như Thiếu tướng Phạm Văn Dần.
Và Đại tá Lương Thúy Bình.
Vẫn chưa thể quên được những ngày đầu còn nhiều khó khăn trong bối cảnh đất nước vẫn đang thời kỳ bao cấp.
Nhưng cán bộ chiến sĩ đã toàn tâm, toàn lực cho công tác chính trị, tư tưởng của lực lượng khi chuẩn bị bước vào giai đoạn mở cửa.
Trải qua những năm tháng tôi còn đương công tác ấy, đã cùng các đồng chí tham mưu được rất nhiều việc cho Tổng cục Xây dựng lực lượng Công an Nhân dân.
Và tham mưu cho Ban Bí thư, Bộ Chính trị rồi Đảng ủy Công an Trung ương ra được nhiều văn bản quy định về.
trải qua những năm tháng tôi còn đơn công tác đã cùng các đồng chí tham mưu được rất nhiều việc cho tổng cục xây dựng lực lượng công an nhân dân và tham mưu cho tổng cục xây dựng lực lượng công an trung ương ra được nhiều văn bản quy định
Và cái thứ ba là phải phát triển và xây dựng đội ngũ thật sự chuyên trách chuyên nghiệp.
Và đồng thời là phải có một cái thái độ tinh thần phục vụ nhân dân tốt nhất.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân là thường xuyên giáo dục, bồi dưỡng về công tác chính trị tư tưởng.
Duy trì sự đoàn kết thống nhất trong toàn lực lượng.
Duy trì kỷ luật kỷ cương.
Chỉ có thể làm như vậy thì lực lượng công an nhân dân mới có sức mạnh.
Mới có thể chiến thắng được mọi kẻ thù.
Mới có thể hoàn thành được những nhiệm vụ khó khăn vẻ vang của mình.
75 năm, một chặng đường không dài.
Song, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân tự hào về những thành tích đạt được.
Là tham mưu giúp Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an thống nhất quản lý, chỉ đạo và tổ chức thực hiện công tác chính trị tư tưởng cho toàn lực lượng công an nhân dân.
Cán bộ là cái gốc của công việc.
Lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh là kim chỉ nam để.
Chiến sĩ Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân tiếp bước truyền thống vinh quang và lập nên những chiến công mới.
Bản tin tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Giết người cướp tài sản, sau đó phi tang xác nạn nhân xuống sông.
Hai đối tượng là anh em sinh đôi Mai Xuân Phúc và Mai Xuân Đức đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với công an thị xã Quảng Trị khởi tố và bắt giữ về hành vi giết người và cướp tài sản.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 17 tháng 6 năm 2016, tại cầu Mỏ Vịt thuộc khu phố 1, phường An Đôn, thị xã Quảng Trị, người dân phát hiện có một bao tải nằm bên sông bốc mùi hôi thối.
Khi mở ra bên trong có xác chết, nạn nhân là bà Trần Thị Gái, sinh năm 1967, trú tại xã Hải Phú, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị, làm nghề thu mua phế liệu.
Qua xác minh, cơ quan công an đã phát hiện hai đối tượng nghi vấn là hai anh em sinh đôi Mai Xuân Đức và Mai Xuân Phúc, 18 tuổi, trú phường An Đôn, thị xã Quảng Trị.
Cả hai nghi can đã khai nhận hành vi giết người của mình.
Vào ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đã hẹn gặp bà gái tại cầu Mỏ Vịt để bán đồ.
Khi đến nơi, Phúc đã ôm ghì bà gái xuống, còn Đức lấy chiếc kéo đem từ nhà đâm vào cổ và người bà gái cho đến chết.
Sau khi giết bà gái, hai đối tượng đã cướp một điện thoại di động, 10 triệu đồng.
Gửi thông báo trúng thưởng giả đến các tài khoản mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tiền là thủ đoạn không còn xa lạ, nhưng hàng trăm người vẫn mắc bẫy và bị chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa hoàn tất cáo trạng truy tố băng nhóm lừa đảo này về tội lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản. Băng nhóm gồm Lê Văn Pháp, 26 tuổi, quê tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thị Phương, 20 tuổi, là vợ của Pháp, cùng 4 đối tượng khác đã gửi tin nhắn với.
Dung giả thông báo trúng thưởng đến các thuê bao, tài khoản sử dụng các ứng dụng mạng xã hội Zalo, Facebook, Viber, Bitalk trên điện thoại di động. Để nhận được giải thưởng, các bị hại được yêu cầu nạp thẻ cào để lập hồ sơ nhận giải vào các website do đối tượng lừa đảo lập ra, nộp tiền vào tài khoản chỉ định để hoàn tất thủ tục nhận giải như đóng thuế thu nhập cá nhân, thuế giá trị gia tăng.
Lệ phí vận chuyển giải thưởng, phí tổ chức trao thưởng. Sau khi các nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản, băng này nhanh chóng rút tiền chia nhau tiêu xài. Tổng số tiền mà băng nhóm này lừa đảo chiếm đoạt của hàng trăm bị hại lên tới gần 2 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2016 đến nay, nhiều vụ lừa đảo trên mạng xã hội đã liên tiếp xảy ra với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Như trong các bản tin trước, chúng tôi đã đề cập về tình trạng các đối tượng người nước ngoài lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các phụ nữ Việt Nam nhẹ dạ cả tin.
Đang có diễn biến ngày càng phức tạp. Mặc dù thủ đoạn của đối tượng vẫn liên tục được cảnh báo trên các phương tiện truyền thông, nhưng số vụ lừa đảo vẫn đang gia tăng, kéo theo hàng trăm phụ nữ trở thành nạn nhân của các cuộc tình ảo.
Trong bản tin hôm nay, chúng tôi tiếp tục cung cấp thông tin nhận diện phương thức thủ đoạn của các loại đối tượng này để người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ, cần nâng cao cảnh giác hơn nữa.
Hôm đó tôi tình cờ lên mạng thì tôi thấy là có một cái nick người nước ngoài làm quen với tôi.
Tôi đưa cho ảnh địa chỉ, vừa nhận được thì ảnh nói là ảnh sẽ đưa cái thùng quà đó ra công ty vận chuyển hàng không của Anh Quốc để mà đưa về Việt Nam cho tôi, thì khoảng một tuần lễ sẽ tới.
Sau một thời gian chat chat và nói chuyện với nhau thì chúng tôi có phát sinh tình cảm và tôi có tình cảm với anh ta. Tuy nhiên thì sau thời gian quen nhau thì anh ta và đồng bọn đã lừa của tôi một số tiền khá lớn.
Rõ ràng chiêu trò của các đối tượng này không mới.
Cơ quan điều tra có thể khái quát.
Một nhóm đối tượng gồm cả người nước ngoài và người Việt Nam câu kết với nhau hoạt động lừa đảo phụ nữ Việt.
Các đối tượng nước ngoài làm nhiệm vụ tìm con mồi là các phụ nữ Việt trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo để làm quen.
Sau đó sẽ tán tỉnh yêu đương và bày tỏ muốn tặng quà có giá trị lớn như kim cương, trang sức hoặc tỏ ý muốn về Việt Nam chung sống và sẽ gửi số lượng lớn ngoại tệ về Việt Nam để bạn gái mua nhà.
Sau đó bọn chúng tiếp tục cho các đối tượng là người Việt Nam ở trong nước đóng vai là cán bộ hải quan hoặc nhân viên công ty giao hàng, gọi điện cho nạn nhân thông báo có quà từ nước ngoài gửi về.
Và để nhận được thì nạn nhân phải đóng phí hải quan hoặc do trong thùng quà có số ngoại tệ lớn nên phải nộp tiền phạt.
Cứ như vậy, các nạn nhân đã chuyển tiền vào tài khoản theo yêu cầu.
Chúng tiếp tục đưa ra các tình huống hợp logic để tạo lòng tin cho các bị hại.
Và yêu cầu đóng thêm nhiều khoản phí khác qua tài khoản.
Với thủ đoạn này, các nhóm tội phạm đã gian dựng ra những màn kịch hoàn hảo để đưa các nạn nhân vào vòng quay lừa đảo.
Thông thường mỗi nạn nhân bị bọn chúng lừa với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Điển hình có nạn nhân tại Cần Thơ bị lừa với số tiền gần 3 tỷ đồng.
Trao đổi với phóng viên xung quanh câu chuyện những người phụ nữ Việt bị các đối tượng nước ngoài lừa đảo.
Thiếu tá Lê Vinh Tùng, người trực tiếp tham gia đấu tranh triệt phá các chuyên án.
để gửi phương thức thủ đoạn này đến hội liên hiệp phụ nữ việt nam
Có đề xuất một hướng tuyên truyền, có sự phối hợp với Hội Phụ nữ các tỉnh, thành phố. Tới đây thì Cục Cảnh sát Hình sự đang có cái phương án là.
Tham mưu cho lãnh đạo cục, lãnh đạo tổng cục gửi cái văn bản đến cái phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam để gửi cái phương thức thủ đoạn này đến Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam để phổ biến đến Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, đến huyện, đến xã và đến thôn, phổ biến cho.
Tội phạm vẫn luôn diễn biến khó lường, đặc biệt qua mạng Internet.
Do vậy, hơn lúc nào hết, mỗi người dân khi sử dụng mạng xã hội cần tỉnh táo và cảnh giác.
Trước những mối quan hệ hay thông tin từ các trang mạng xã hội.
Với những gì chúng tôi đã phân tích trong các chương trình đã phát sóng.
Hy vọng rằng trong thời gian tới sẽ không còn những tờ đơn trình báo như thế này gửi đến các cơ quan chức năng.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến công tác tìm kiếm 9 phi công trên máy bay Casa 212.
Và máy bay Su-30 MK2 bị mất tích, chiều nay chủ trì cuộc họp của Sở Chỉ huy Cứu hộ Cứu nạn.
Được tổ chức tại Quân chủng Hải quân.
Trung tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khẳng định việc tìm kiếm phi công máy bay Casa 212 và máy bay Su-30 MK2.
Là nhiệm vụ quan trọng nhất hiện nay.
Theo đó sẽ tăng cường lực lượng phương tiện tìm kiếm quanh khu vực nghi có xác máy bay Casa 212.
Với diện tích khoảng 200 hải lý vuông.
Các tàu của Hải quân, Cảnh sát biển, Biên phòng, Quân khu 3 tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Theo khu vực đã được phân công. Tìm.
Theo phương án đã xác định, bảo đảm không để sót đáy và mặt biển.
Đồng thời sử dụng các cặp tàu của ngư dân dùng lưới cào thành nhiều tầng để tìm kiếm.
Các lực lượng tìm kiếm của quân đội cần phối hợp chặt chẽ với các chuyên gia hàng không dân dụng.
Sử dụng thiết bị thu nghe tín hiệu để dò tìm hộp đen máy bay.
Phối hợp với Cục An toàn hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải.
Xác định phương án tìm kiếm, trục vớt, đồng thời đề nghị Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Thường xuyên theo dõi, thông báo kịp thời diễn biến thời tiết tại các khu vực tìm kiếm.
Tại khu vực đảo Hòn Mắt, Nghệ An, tiếp tục duy trì lực lượng phối hợp với ngư dân tìm kiếm máy bay Su 30 MK2.
Trung tướng Phan Văn Giang yêu cầu trong quá trình tìm kiếm, các cơ quan đơn vị cần đặc biệt quan tâm đến sức khỏe.
Và sự an toàn của các thành viên, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị làm tốt công tác tuyên truyền.
Vận động ngư dân tích cực tham gia tìm kiếm cứu nạn và biểu dương khen thưởng kịp thời.
Sáng nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam và Công ty Cổ phần Công nghệ James đã nghiệm thu kỹ thuật cấp cơ sở.
Xuồng tuần tra cao tốc MS 50S, Thiếu tướng Nguyễn Quang Đạm, Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam chủ trì buổi nghiệm thu.
Bốn xuồng này là 4 trong tổng số 12 chiếc xuồng tuần tra cao tốc.
Được Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đặt công ty cổ phần công nghệ James Bos đóng mới trong năm 2016.
Xuồng tuần tra cao tốc có chức năng tuần tra kiểm soát và thực thi pháp luật trên các vùng biển gần bờ.
Đây là loại xuồng được đóng theo công nghệ thân vỏ bằng vật liệu công nghệ mới PPC.
Với độ bền cao, chịu được thời tiết nắng nóng và sự ăn mòn lớn của môi trường biển.
Có khả năng cách nhiệt và cách âm tốt, không rỉ, không gây ô nhiễm môi trường.
Xuồng có sức chở 16 người, được thiết kế để hoạt động ven biển cách bờ 20 hải lý.
Vận tốc lớn nhất có thể lên tới 35 hải lý một giờ.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam cũng đã hạ thủy và bàn giao.
Hai xuồng tuần tra cao tốc MS 50 và MS 50S cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển đưa vào khai thác sử dụng.
Sau sự cố lật tàu trên sông Hàn tại thành phố Đà Nẵng.
Tại Khánh Hòa, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã chỉ đạo các đồn trạm biên phòng.
Tăng cường công tác quản lý kiểm tra người, phương tiện ra vào khu vực biên giới biển.
Trong đó tập trung các hoạt động du lịch.
Là địa phương ven biển, Bộ đội Biên phòng Khánh Hòa quản lý trên 200 phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Những ngày này, hoạt động du lịch đường thủy đi tour các đảo trên vịnh Nha Trang vẫn diễn ra tấp nập.
Giữa cái nắng gay gắt, oi bức mới cảm nhận được những gian lao, vất vả.
Mà cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Bám trụ trên con tàu tuần tra để thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, kiểm soát thực tế các tàu vận chuyển đón trả khách.
Trước hết là chúng tôi đã là cái tổ chức chốt kiểm soát ở tại cái bến Cầu Đá.
Thì trước hết là các cái phương tiện là cái đăng kiểm là chúng tôi đã phải kiểm tra kiểm soát và vào sổ theo dõi trực tiếp.
Cho nên cái trường hợp là phương tiện mà sắp hết hạn là chúng tôi yêu cầu tiện đi đăng kiểm lại cho đảm bảo an toàn.
Kiểm tra nghiêm ngặt, kiểm soát chặt chẽ, thực tế, người, phương tiện.
Đó là yêu cầu đặt ra của tổ công tác.
Vì vậy, các chiến sĩ biên phòng phải chịu đựng được sóng gió, kiên trì bám biển.
Vừa thực hiện nhiệm vụ tuần tra giữ vững an ninh vùng vịnh, vừa tuyên truyền đến chủ phương tiện.
Thuyền trưởng và các du khách khi tham gia giao thông đường thủy nội địa.
Sau hơn tuần lễ thực thi pháp luật trên vùng vịnh, không chỉ đối với phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Mà cả phương tiện vận tải đường thủy ra vào vịnh Nha Trang đều đảm bảo an toàn, đủ điều kiện tham gia giao thông.
Bởi họ đều ý thức được sự an toàn khi tham gia giao thông thủy nội địa và rút ra sau sự cố lật tàu ở Đà Nẵng vừa qua. Là tàu dạng dịch vụ cao cấp, luôn đề nặng vấn đề là an toàn cho khách là trên hết. Từ khi xảy ra cái vụ mà chìm tàu ở Đà Nẵng, trước khi rời bến, tất cả các trang thiết bị an toàn, cứu sinh, cứu hỏa, tất cả các trang thiết bị luôn luôn sẵn sàng hoạt động khi mà có sự cố, sẵn sàng cứu nạn, đảm bảo an toàn cho.
Từ nay đến cuối năm, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Nha Trang, Bộ đội biên phòng tỉnh Khánh Hòa.
Tiếp tục tổ chức lực lượng, phương tiện, tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về bằng.
Chứng chỉ chuyên môn, thời hạn đăng kiểm, các trang thiết bị đảm bảo an toàn và các phương tiện chở quá số người chưa có giấy phép.
Chưa đủ điều kiện hoạt động nhằm đảm bảo an toàn cho du khách khi đi du lịch hành trình.